trong người kinh doanh nếu mua lúc cao bán lúc hạ thì chắc chắn bị lỗ
theo tính toán của bộ công thương tổng nhu cầu xăng dầu cho thị trường trong nước cả năm hai nghìn hai mươi hai là khoảng hai mươi sáu triệu m ba
hiện năng lực sản xuất của các nhà máy trong nước đạt khoảng tám mươi nhu cầu này

Thương, tổng nhu cầu xăng dầu cho thị trường trong nước cả năm 2022 là khoảng 20,6 triệu.
Hiện năng lực sản xuất của các nhà máy trong nước đạt khoảng 80% nhu cầu này.
Một nửa nguyên liệu đầu vào của các nhà máy lọc dầu phải nhập từ nước ngoài, cho nên thị trường thế giới biến động thế nào cũng sẽ tác động thị trường trong nước.
Thứ hai là chúng ta đang phải nhập 20% xăng dầu thành phẩm từ nước ngoài.
Cho nên khi các chi phí nhập khẩu tăng lên đã khiến việc điều chỉnh giá không thuận lợi như tính toán.
Ngày 11 tháng 11, để gỡ thế khó cho doanh nghiệp.
Liên Bộ điều hành tăng chi phí nhập khẩu đưa xăng dầu về cảng Việt Nam lên ngưỡng 640 đồng một lít.
với xăng E5 RON 92, xăng RON 95 ngưỡng 1.280 đồng một lít.
Theo tính toán, mức tăng này vẫn chưa thể làm doanh nghiệp kinh doanh xăng dầu bù đắp được chi phí.
Nên dự báo các cây xăng tư nhân vẫn bán nhỏ giọt cầm chừng.
Theo các chuyên gia, để cân đối thị trường, chúng ta cần có kế hoạch sản xuất xăng dầu trong nước.
Và phân bổ hạn mức nhập khẩu xăng dầu theo từng năm.
Về lý thuyết vận hành thị trường xăng dầu là vậy.
Nhưng thực tế còn nhiều.
Điểm nghẽn. Các tổng đại lý cũng như thương nhân phân phối phân phối cho các đại lý của các tổng đại lý thì rất là thấp, rất là ít, nhỏ giọt.
Cho nên chính cái nguồn hàng không có, cho nên người ta không có hàng để người ta bán.
Thì buộc cái người mua thì phải chờ hoặc người ta bán có với một số lượng theo định mức.
Quỹ bình ổn xăng dầu lúc mà bình thường thì nó cũng vẫn có những bất cập.
Chẳng hạn như là cái mấu chốt đấy là lúc nào trích quỹ, lúc nào thì sử dụng quỹ.
Thì cái việc đấy là nó có những thông tin nó không rõ ràng.
Nó thậm chí nó nhập nhèm, nó sẽ tạo ra những cái hoạt động của những cái doanh nghiệp.
Nhất là những doanh nghiệp sân sau, người ta sẽ chờ cái thời điểm nào để có lợi nhất cho người ta.
Và điều đấy nó sẽ ảnh hưởng rất lớn đến thị trường.
Thưa quý vị, nếu quan sát công tác điều hành thị trường xăng dầu hiện nay.
Thì chúng ta có thể nhận thấy một thực tế là đang có những điểm nghẽn trong điều hành.
Bởi dù Bộ Công Thương liên tục chỉ đạo các đầu mối tăng nguồn cung ra thị trường.
Bộ Tài chính đã cho phép tính tăng thêm chi phí vào giá bán.
Thế nhưng tình hình xăng dầu vẫn chưa được khơi thông như kỳ vọng.
Điều quan trọng nữa là chúng ta chưa cân đối hài hòa lợi ích giữa nhà nước, doanh nghiệp và người tiêu dùng.
Các chuyên gia cho rằng chỉ khi nào cơ quan điều hành nhận diện và có cách khắc phục từng vấn đề cốt lõi.
Thì lúc đó mới đưa được thị trường xăng dầu về ổn định.
Hoạt động theo cơ chế thị trường, có sự giám sát của nhà nước.
Sau đây là các giải pháp mà các chuyên gia đánh giá là phải thực hiện một cách cấp bách.
Cho thị trường xăng dầu trong nước hiện nay.
Thời gian tới, nhu cầu tiêu thụ xăng dầu của Việt Nam sẽ tăng lên.
Nên dự trữ xăng dầu quốc gia cũng bắt buộc phải nâng lên mức tương ứng.
Nếu không sớm thực hiện, thị trường xăng dầu trong nước sẽ tiếp tục lúng túng.
Khi có biến động về giá, biến động về tình hình địa chính trị thế giới, thiên tai, cấm vận.
Bên cạnh đó, nhà nước cần đầu tư sớm xây dựng kho dự trữ xăng dầu quốc gia.
Chứ không gửi xăng dầu trong kho của doanh nghiệp như hiện nay.
Song song với việc tăng dự trữ xăng dầu quốc gia.
Bộ Công Thương cần phải rà soát và quy hoạch lại số lượng các đầu mối xăng dầu và thương nhân phân phối.
Nhằm tăng khả năng kiểm soát nhà nước và sự chịu trách nhiệm về nguồn cung của thương nhân đầu mối, thương nhân phân phối. Đầu tiên vấn đề là.
Bên cạnh đó phải có một lực lượng dự trữ. Đấy, hai vấn đề quan trọng. Và đồng thời đối với cơ quan chức năng ấy thì ví dụ như là khi anh đã cấp phép để cho nhập khẩu.
Hoặc anh quản lý, anh theo dõi giám sát thì anh phải theo dõi cái nguồn cung ứng, cái việc nhập hàng của các đơn vị đã đầy đủ hay chưa.
Ông phải theo dõi, kiểm tra, giám sát.
sông sông nước
Hiện cách tính giá cơ sở xăng dầu bằng giá xăng dầu nguồn nhập khẩu nhân tỷ trọng phần trăm sản lượng xăng dầu nhập khẩu.
Cộng giá xăng dầu nguồn.
Trong nước nhân tỷ trọng phần trăm sản lượng xăng dầu trong nước. Liên Bộ Công Thương Tài chính thống nhất điều hành theo hướng tăng mức chi phí vận chuyển xăng dầu từ nhà máy về cảng và mức chi phí để tính giá xăng dầu từ nguồn sản xuất trong nước trong công thức giá cơ sở.
Hai chi phí này sẽ được đưa vào công thức tính giá cơ sở xăng dầu cho sát với thực tế kinh doanh. Chúng ta tính toán lại toàn bộ cái giá cơ sở, premium tính lại chi phí vận chuyển hàng từ thế.
Tính lại toàn bộ chi phí định mức, tính lại chi phí định mức là chúng ta thấy là từ năm 2014 đến giờ tiền lương thay đổi, chi phí điện, giá điện thay đổi, rồi chi phí quản lý thay đổi, rất nhiều những cái chi phí để hình thành chi phí định mức thay đổi mà chúng ta vẫn giữ nguyên 7 8 năm nay là rõ ràng là bất hợp lý.
Cho nên về giá và chi phí định mức phải thực hiện đúng nguyên tắc, tính đúng tính đủ và có lợi nhuận ở mức độ nhất định để cho doanh nghiệp làm. Sửa Nghị định số 95/2021 NDCP.

Cam kết số lượng mua, đăng ký hệ thống thuộc mình quản lý với thương nhân đầu mối mà mình ký kết. Phải sửa cái chính sách làm sao để nó tạo ra một cái cạnh tranh thực sự, cạnh tranh tối đa, không phải là chỉ là vì cái lợi ích của những cái người tiêu dùng của nền kinh tế mà quan trọng là phải là lợi ích, phải là từ cái phía người nhập khẩu, người kinh doanh thì họ mới tự động, họ mới sẵn sàng và họ mới chấp nhận để có những hành động gián tiếp để phục vụ vì cái lợi ích chung.
Ngân hàng Nhà nước Việt Nam sớm chủ trì, phối hợp với các cơ quan địa phương kịp thời nắm tình hình, có giải pháp phù hợp, hỗ trợ, chỉ đạo các ngân hàng thương mại đáp ứng nhu cầu vốn cho thương nhân nhập khẩu xăng dầu, tham gia góp phần tháo gỡ khó khăn, bảo đảm an ninh năng lượng.

Kỳ tháng 10 năm 2022, Chính phủ yêu cầu Bộ Công Thương chủ trì, phối hợp với các đơn vị, cơ quan địa phương thực hiện đồng bộ các giải pháp bảo đảm nguồn cung xăng dầu cho thị trường trong nước, điều hành giá xăng dầu theo đúng quy định của pháp luật, tăng cường kiểm tra giám sát thị trường, xử lý nghiêm các hành vi vi phạm, rà soát, sớm đề xuất sửa đổi bổ sung Nghị định số 95 năm 2021 và Nghị định số 83 năm 2014 của Chính phủ về kinh doanh xăng dầu theo trình tự thủ tục rút gọn, lấy đủ ý kiến các đối tượng chịu tác động.
Bảo đảm phù hợp với tình hình thực tiễn, công khai, minh bạch, hiệu quả, hài hòa lợi ích giữa nhà nước, doanh nghiệp và người dân, trình chính phủ trong tháng 11 này.
Vâng, và chúng ta cùng kỳ vọng rằng việc chỉ đạo của chính phủ sẽ kịp thời giải quyết được vấn đề thiếu hụt xăng dầu như hiện tại và hướng tới thay đổi căn cơ có hiệu quả đối với các chính sách điều hành trong thời gian tới, không còn tái diễn cảnh người dân, doanh nghiệp gặp phiền toái vì xăng dầu như hiện nay.
Và đến đây thì thời lượng của chương trình Alo 389 tuần này cũng đã hết.
Cảm ơn quý vị đã dành thời gian theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại vào khung giờ này tuần sau.